Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của vùng áp thấp nóng phía Tây mở rộng về phía Đông Nam.
Nên thời tiết chủ đạo vẫn là trạng thái nắng nóng vào ban ngày với mức nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều trong khoảng từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Riêng các tỉnh vùng núi do có mưa rông rải rác nên nền nhiệt từ 32 đến 34 độ.
Sau đó, từ ngày năm tháng 7 sẽ xuất hiện mưa rông diện rộng, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to, tập trung ở các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, khiến nhiệt độ giảm.
Phần lớn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới sẽ có mức nhiệt không quá cao từ 32 đến 35 độ.
Riêng tại Nam Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng với mức nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Sang đến ngày năm tháng 7, do có mưa nên nền nhiệt giảm đi, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Đối với các tỉnh miền Trung, thời tiết vẫn chưa dễ.
nhiệt độ cao sẽ chịu hơn trong ba ngày tới
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, hoạt động của trường gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn vẫn là nguyên nhân chính duy trì tình trạng nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên khu vực này, với nhiệt độ cao nhất đạt mức là 36 đến 39 độ, có nơi cao hơn.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên vẫn duy trì tình trạng thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng đến nắng nóng gay gắt tiếp tục kéo dài với mức nhiệt độ cao nhất là từ 36 đến 39 độ.
Nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Khu vực đông dân cư cần lưu ý sử dụng điện hợp lý để phòng hỏa hoạn chập cháy.
Trong khi đó, các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, mức độ nắng nóng bớt gay gắt hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ trong khoảng là từ 34 đến 37 độ.
Tại Tây Nguyên trong ngày mai vẫn chủ yếu là trạng thái có nắng vào ban ngày nhưng mức độ nắng vừa phải với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến.
34 độ. Sau đó sang đến ngày mùng 4 và ngày mùng 5 thì mưa và mưa rông sẽ xảy ra tại khu vực, khiến cho nhiệt độ giảm nhẹ.
Gió Tây Nam hoạt động mạnh cũng gây ra mưa rông diện rộng cho khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Trong cơn rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 32.